Trong tháng 10 này, đó là thông tin đáng chú ý mà chúng tôi muốn mở đầu bản tin sáng ngày 15 tháng 10. Cụ thể, thực hiện chiến lược tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tính đến hết ngày 11 tháng 10.
Bộ Y tế đã tiếp nhận và tổ chức tiêm chủng hơn 55 triệu liều vaccine phòng bệnh cho người trên 18 tuổi.
Để từng bước tăng diện bao phủ và đạt hiệu quả sử dụng tối đa vaccine theo kinh nghiệm của một số quốc gia.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Mở rộng đối tượng tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình từ lứa tuổi cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi 16, 17 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Bộ Y tế cũng vừa ra văn bản hướng dẫn nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Tuy nhiên thì nhiều tỉnh, thành phố vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Theo hướng dẫn.
Tạm thời của Bộ Y tế không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, tức là vùng đỏ.
Hoặc cách ly y tế vùng, tức là vùng phong tỏa, và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa phương có dịch ở cấp độ 3 tương đương vùng cam.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành phố vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường.
Giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính và giấy tờ tùy thân với người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Ngãi cũng yêu cầu phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tin an ninh trật tự, Tòa án nhân dân huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Phạt bị cáo Phùng Văn Bá, chú tại huyện Giang Thành và Lê Văn Thanh, chú tại huyện Kiên Lương.
Mỗi bị cáo 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 29 tháng 9, khi tổ công tác phòng chống dịch bệnh xã Kiên Bình đang thực hiện tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Ngà Em điều khiển xe chở chồng là Ngô Văn Thi lưu thông trên đường.
Vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và vi phạm an toàn giao thông nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Trong lúc tổ công tác đang làm nhiệm vụ thì Phùng Văn Bá là cậu ruột của Thi và Lê Văn Thanh là em cùng cha khác mẹ với Thi chạy đến.
Tổ công tác yêu cầu Bá và Thi giữ khoảng cách theo quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà còn xông vào đánh một cán bộ công an xã và một chiến sĩ dân quân tự vệ.
Ban đầu xác định hai đối tượng có biểu hiện say bia rượu.
Bốn đối tượng có liên quan đến vụ bắt cóc đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc xảy ra vào ngày 5 tháng 12.
Tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt giữ tại tp hcm sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Theo điều tra vào tháng 11 năm 2020, thông qua Trần Văn Tín quê Tiền Giang, Trần Anh Tuấn quê Tây Ninh.
Đã thuê Lê Minh trú tại tp hcm giúp sức bắt cóc người đàn ông trú tại Bà Rịa Vũng Tàu với giá 100 triệu đồng.
Sau đó Minh rủ Trần Bá Vương, Trần Văn Sang, Lê Bảo.
Lê Bảo Hoài Nam cùng chú thành phố Hồ Chí Minh và một số đối tượng hiện đang bỏ trốn tham gia gây án.
Minh được Tuấn ứng trước 20 triệu đồng.
Ngày 5 tháng 12 năm 2020, các đối tượng thực hiện bắt cóc nạn nhân và đưa con tin đến một dãy cà phê.
Ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đòi tiền chuộc.
Sau 48 giờ đồng hồ nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an huyện Xuyên Mộc.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ được Tuấn, Tín và các đối tượng có liên quan, giải cứu nạn nhân an toàn.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2021, các đối tượng còn lại là Minh, Vương, Sang và Nam.
Đã bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Để biết cả bốn người này đều là những đối tượng hình sự cộng cán từng có tiền án tội giết người, cướp, trộm cắp tài sản.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.